Như vậy giá xăng dầu tăng cao đã ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Bên cạnh đó, hầu hết doanh nghiệp, nhất là các đơn vị hoạt động trong lĩnh vực vận tải đường bộ, đứng trước nhiều khó khăn.
Thêm vào đó, chi phí đầu vào của doanh nghiệp sản xuất bị đội lên, dẫn đến những tác động lên giá cả hàng hóa thị trường.
Tiếp tục là phản ánh của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.

hiện giá xăng đang tăng cao tiệm cận với mức gần hai mươi bảy đồng một lít khiến anh thành cũng như nhiều doanh nghiệp khác gặp vô vàn khó khăn
Còn với các lái xe taxi hay nhiều người tiêu dùng khác.
Thì giá xăng dầu tăng cao đã gây ra các xáo trộn.